Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long liên tiếp xảy ra các vụ trộm lư đồng.
Gây hoang mang, bức xúc trong nhân dân.
Đặc biệt, bọn trộm luôn nhằm vào các đình chùa để trộm những lư đồng cổ có giá trị lớn.
Đình thần Hiếu Phụng thuộc xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa bị kẻ trộm viếng thăm.
Do ngôi đình không có người trông coi, kẻ gian đã dùng kìm cộng lực.
Cắt đứt dây xích ổ khóa và đột nhập vào bên trong đình lấy trộm ba bộ lư đồng và một chuông đồng.
Lực lượng chức năng đã phát hiện, bắt giữ đối tượng Truyền Anh Huy, 28 tuổi.
Huy khai nhận chính mình đã thực hiện vụ trộm tại đình thần Hiếu Phụng.
Đình thần là nơi tín ngưỡng của nhân dân, được người dân đóng góp những cái bộ lư để thờ cúng cho vẻ trang nghiêm.
Thì cái bọn xấu nó lợi dụng vào, nó chiếm lấy mất, rồi nó xem thường cái pháp luật.
Rồi thêm sườn tín ngưỡng của nhân dân.
Mới đây, đối tượng Võ Văn Bé Mười, 48 tuổi, ngụ xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đã trèo qua hàng rào đột nhập vào nhà ông Thái Văn Điện lấy trộm một bộ lư.
Sau khi lấy trộm được tài sản, đối tượng đã mang qua chợ Vĩnh Long bán lấy tiền tiêu xài.
Trong khu vực xã An Bình thường xảy ra mất trộm lư đồng.
Gây tâm lý người dân rất là hoang mang.
Mong công an là sớm tìm ra tội phạm cho người dân được yên tâm và lao động sản xuất.
Trên cái địa bàn xã An Bình.
Năm 2017 là xảy ra hai vụ mất trộm lư.
Lực lượng công an xã phối hợp với công an huyện.
Đồng thời lên kế hoạch là tăng cường công tác tuần tra.
Tuyên truyền với người dân bảo vệ là tài sản của mình.
Rồi đồng thời gọi hỏi răn đe giáo dục các đối tượng trên địa bàn.
Có cái biểu hiện trộm cắp tài sản.
Rồi giáo dục một số đối tượng thường xuyên tụ tập cái ban đêm.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm.
Trộm cắp tài sản nói chung và trộm cắp lưu đồng nói riêng.
Nhất là trong dịp cuối năm.
Lực lượng công an các cấp đã có nhiều biện pháp.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về các phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này.
Để người dân và các cơ sở thờ tự nâng cao ý thức cảnh giác.